Thị trấn La Hai, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, nằm yên ả bên dòng sông Cái lãng mạn.
Đây là một phần của dòng sông Kỳ Lộ, nơi mang lại sự trù phú cho huyện. Và dòng sông là chứng nhân của bao thăng trầm dâu bể.
Nay có con đường quốc lộ mới xây dựng cùng với cầu đường sắt, tôn thêm vẻ rộng thoáng và sức sống mới ở vùng quê miền núi Phú Yên này.
Chúng tôi chọn La Hai để chứng minh sự.
Trù phú của Đồng Xuân vì một nhẽ nữa. Vì đây là cái nôi của cách mạng.
Cách mạng đã mang lại sự ấm no cho đồng bào các dân tộc vùng này.
Những ngôi nhà mái ngói rêu phong, tường vôi cổ kính nằm khép nép bên những con đường nhỏ hẹp.
Cuộc sống của một thị trấn miền núi đang chuyển.
Động, đang thay da đổi thịt chậm chậm, thong thả như những chiếc chồi non trên cây đa cổ thụ trước cổng chợ La Hai đang nhú lên trong mùa nắng mới.
Những con đường nội thị mới mở rộng rãi hơn, thoáng đẹp hơn.
Thời khốn khó dần lùi xa.
Đời sống bà con ở đây hôm nay đã khá hơn.
Nhà cửa khang trang, vật dụng trong mỗi gia đình cũng được sắm sửa đầy đủ.
Giờ đây, nông dân không còn lo về cái đói giáp hạt như thuở nào, bởi được tiếp cận những kỹ thuật, phương pháp nuôi trồng sản xuất hiệu quả.
Những con đường đất nắng bụi mù, mưa lầy lội năm xưa giờ được thay bằng đường bê tông sạch đẹp.

những con đường đất nắng bụi mù mưa lầy năm xưa giờ được thay bằng đường bê tông sạch đẹp
Phát triển bê tông thôn vừa qua thì cũng được nhà nước tạo điều kiện hỗ trợ đã làm được các cái tuyến đường bê tông thôn trong toàn thị trấn.
Thì đến nay cơ bản hầu hết là các tuyến đường đã được bê tông hóa. Đặc biệt là cái việc mà được sự quan tâm hỗ trợ của cấp trên, các ngành của huyện.
Thì trong lĩnh vực kinh tế của thị trấn thì đến nay là hàng năm thì cũng đã từng bước phát triển ổn định.
Dự án trục.
Đường miền Tây Phú Yên được mở rộng và cũng là vận hội mới cho La Hai và cả vùng đất Đồng Xuân giàu truyền thống yêu nước, bất khuất, anh hùng, phát triển nhanh hơn.
Đồng xuân, bầu trời cao trong xanh vời vợi.
Làn gió nam thổi mát rượi, làm cho ai cũng lâng lâng rạo rực niềm vui.
Con đường DT 641 trước đây gập ghềnh, đi lại khó khăn.
đường dt sáu trăm bốn mươi một trước đây gập gần đi lại
đường dt sáu trăm bốn mươi một trước đây gập gần đi lại
Thoáng hơn xưa, mở ra cơ hội mới cho các địa phương phát triển đồng bộ kết cấu hạ tầng, tạo điều kiện thuận lợi trong thông thương hàng hóa, thuận lợi trong vận chuyển nông sản, trao đổi hàng hóa.
Từ ngày có cái trục đường 19 sơ nó nâng cấp lên là coi như cái lượng xe cộ lưu thông, bà con nông dân nói chung làm ăn cũng thuận tiện hơn rất nhiều hơn lúc trước.
Xe cộ nó cũng hàng hóa của bà con nông dân là coi như là có lưu thông để mà cải tiến cải thiện.
Cũng như là cái sự chuyên chở của bà con nông dân á.
Tranh thủ gặp Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đặng Ngọc Anh, anh cho biết.
Thì ngoài những cái chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước đã quan tâm, thì ngoài ra huyện cũng có những cái cơ chế riêng đặc thù.
Cụ thể như là thực hiện cái kế hoạch 68 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Huyện có xây dựng một kế hoạch số 76.
Vận động là cán bộ, đảng viên và công nhân viên chức giúp nhau xóa đói giảm nghèo đối với cho các hộ chính sách cũng như các hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Thì qua 5 năm thực hiện thì cái cuộc vận động này nó trở thành một trong những cái phong trào hết sức là sôi động và đem lại nhiều cái hiệu quả.
Qua đó thì nó đã xóa.
Hơn 1.000 cái căn nhà tạm bợ và giúp nhiều cái đối tượng gia đình chính sách từ khó khăn, nghèo khổ lên vượt nghèo.
Rồi các cái đối tượng mà có cái hoàn cảnh khó khăn như neo đơn, không nơi nương tựa thì cũng đã được cái phong trào này giúp đỡ.
Cho nên từ đó là một trong những cái chương trình trở thành một cái phong trào là hết sức là tích cực và sâu rộng trong.
Cán bộ công nhân viên và đảng viên để giúp cái hộ đói, giảm hộ nghèo và các cái đối tượng gia đình chính sách trên địa bàn huyện trong thời gian qua hết sức là đóng góp.
Đây là một phong trào to lớn đối với huyện nhà.
Về đoạn sông chảy qua hai chiếc cầu La Hai, về những sản vật mà thiên nhiên đã ban tặng cho dòng sông và dòng sông nuôi sống bao cư dân sống ven sông.
Về đời sống đồng bào các dân tộc của huyện miền núi Đồng Xuân.
Chúng tôi về xã Phú Mở.
Vùng đất xa xôi này, nơi đồng bào dân tộc Chăm Hơ Roi, Ba Na sinh sống.
Năm xưa, chúng ta xây dựng căn cứ cách mạng qua các cuộc trường kỳ kháng chiến chống Pháp đánh Mỹ của vùng Tây Bắc tỉnh Phú Yên.
Giờ đời sống bà con đã khá hơn xưa rất nhiều.
giờ đời sống bà con đã khá hơn xưa rất nhiều

Một lượng lương thực phong phú cho nhân dân địa phương. Từ những nguồn lợi của dòng sông Kỳ Lộ, những cư dân ở vùng sâu vùng xa đã tiếp cận cách làm lúa nước, một năm hai vụ, lúa đổ vào bồ.
Những người làm lúa nước đầu tiên cũng chính là những người tiên phong bỏ hẳn lúa rẫy ở trong thôn, vì lúa nước đã đáp ứng đủ nhu cầu lương thực trong gia đình.
Hiện nông dân huyện Đồng Xuân trồng khoảng.

Cây sắn có nhiều lợi thế như chịu hạn, chịu được đất nghèo, dễ trồng, ít chăm sóc, chi phí đầu tư thấp, dễ thu hoạch, dễ chế biến.
Nên trở thành loại cây trồng góp phần chuyển đổi cơ cấu cây trồng, thích ứng với biến đổi khí hậu và nâng cao đời sống người dân.
Theo giới thiệu, chúng tôi về vùng chuyển giao kỹ thuật canh tác bền vững cho cộng đồng ở vùng đất dốc, đất ngập ven sông Kỳ Lộ, thuộc xã Xuân Quang Ba, huyện Đồng Xuân.
Trao đổi với cán bộ và nhân dân vùng này thì được biết.
Chúng tôi làm cái mô hình này là nói thẳng ra là nói nó cũng đạt 100% không có cho nói tờ lắm 95%.
So với cái mô hình được mà chưa có mô hình đó là thẳng ra là ví dụ như là sáng là một dạ giống.
Ví dụ người ta bán ví dụ là 4 triệu thì bây giờ có thể là 6 triệu.
Qua hơn 5 năm triển khai kế hoạch bảo vệ và phát triển rừng giai đoạn 2011-2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên là một trong những địa phương thực hiện tốt kế hoạch này.
Đồng thời tạo điều kiện cho các tổ chức cá nhân tham gia dự án trồng rừng và trồng cây gây rừng trên các nương rẫy cũ.
Theo hướng phát triển, bảo vệ trên địa bàn là trồng rừng kinh tế theo hướng thâm canh.
Người dân trên địa bàn huyện Đồng Xuân trồng khoảng 23.000 hecta keo.
Các hộ dân tham gia mô hình được tập huấn, hướng dẫn kỹ thuật, hỗ trợ giống, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Nhưng phải có đất đủ điều kiện sản xuất và thâm canh, có năng lực về lao động, có khả năng về tài chính. Ờ,
Năm nay thấy cây trồng cái rừng trồng keo nó năng suất nó cao là một, thứ hai nữa nó được cải thiện được môi trường. Tôi cũng cố gắng trồng.
Từ tạo động lực trong phát triển kinh tế, xã hội, thu hút đầu tư, nên tăng thu nhập cho người dân.
Góp phần xóa đói giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Chỉ tính phần thu nhập bình quân đầu người đã đạt trên dưới 25 triệu đồng trên năm, tăng hơn 10 triệu đồng so với cách đây 5.
Năm. Nhìn những vườn, ngõ, tường rào cùng các tuyến bê tông liên thôn, liên xóm, tạo nên bộ mặt nông thôn mới khang trang, sạch đẹp.
Nhân dân phấn khởi, vui cùng niềm vui, cùng quê hương đổi thay. Đó là nhờ từ những lựa chọn đột phá của Đồng Xuân.
Người dân phấn khởi hưởng ứng các phong trào xây dựng nông thôn mới.
Nhiều hộ tự giác giải phóng mặt bằng, tự nguyện đóng góp kinh phí, ngày công lao động, kể cả giám sát để xây dựng đường bê tông nông thôn.
Thực hiện công trình thắp sáng đường quê với tổng trị giá lên đến hàng chục triệu đồng.
Tính đến nay, nhiều xã đã có 100% hộ sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh.
Từ 75% số hộ sử dụng nhà tắm đúng quy chuẩn của bộ tiêu chí.
Về xây dựng nông thôn mới.
Toàn huyện đã xây dựng hàng trăm mô hình phát triển kinh tế, có thu nhập từ 100 triệu đến 500 triệu đồng mỗi năm.
Cùng với chính sách ưu đãi của nhà nước, huyện Đồng Xuân có những biện pháp giúp dân xóa đói giảm nghèo nhanh, vươn lên làm giàu.
Góp phần thiết thực vào cuộc vận động toàn dân xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.